Đến nay thì đa số các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Nhưng mà vẫn còn không ít vấn đề cần đồng bộ trong việc bảo vệ sức khỏe của người dân.
Và phát triển sản xuất kinh doanh.
Mới đây thì các tỉnh thành khu vực phía Nam sông Hậu, bao gồm thành phố Cần Thơ, An Giang, Kiên Giang, Hậu Giang.
Sóc Trăng, Bạc Liêu và Cà Mau đã bàn các phương án hợp tác liên kết.
Sáu lĩnh vực trọng tâm để thực hiện hợp tác gồm y tế, nông nghiệp, thương mại dịch vụ.
Thông tin và truyền thông, giao thông vận tải, lao động việc làm.
Các tỉnh đề xuất cần công bố cấp độ dịch ở từng địa phương để dễ dàng phối hợp.
Một vấn đề khác còn đang băn khoăn đó là việc tháo dỡ các chốt kiểm soát giữa các tỉnh thành.
Nguyên nhân là vẫn còn tỷ lệ các tài xế luồng xanh dương tính với Covid-19 và tỷ lệ phủ vaccine chưa cao.
Có địa phương chỉ mới thực hiện 20% mũi một.
Điều này là thách thức trong việc mở cửa trở lại và hướng đến phát triển kinh tế.
Việc xúc tiến thành lập trung tâm đầu mối, trung tâm logistics cấp vùng cũng được tính toán.
Để nâng sản vùng nâng cao giá trị, tận dụng thời gian cuối năm để tăng trưởng sản xuất.